Thưa quý vị, hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế, sáng ngày hôm qua mùng 2 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án bệnh viện tại nhà đã chính thức ra mắt với tổng đài chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Đầu số 1900 1277 nhằm kịp thời hỗ trợ điều trị bệnh nhân vượt qua giai đoạn khó khăn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 83.000 F0 đang tự cách ly điều trị tại nhà.
Trong đó nhiều bệnh nhân lo lắng vì chưa tiếp cận ngay được với các dịch vụ y tế tại chỗ.
Tổng đài 1900 1277 ra đời sẽ kịp thời hỗ trợ F0 tiếp cận với đội ngũ y bác sĩ.
Để được tư vấn về y tế cũng như được hỗ trợ thuốc men, oxy và các dịch vụ cần thiết khác.
Sau 3 tuần hoạt động, dự án bệnh viện tại nhà đã hỗ trợ điều trị cho khoảng 2.000 F.
Với sự hỗ trợ của khoảng 250 y bác sĩ tình nguyện và nguồn tài trợ từ quỹ hỗ trợ từ thiện của chính phủ.
Sắp tới, dự án sẽ mở rộng địa bàn sang Bình Dương.
Ngoài hoạt động hỗ trợ chăm sóc F, dự án sẽ hỗ trợ điều trị.
Cho các bệnh lý mãn tính khác.
Đây cũng là hoạt động thiết thực hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế.
Tuân thủ 5K, test COVID-19, tiêm chủng, thực phẩm đầy đủ tại nhà và thầy thuốc đến tận nhà.